Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ủy ban nhân dân các huyện về việc triển khai việc lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đồng thời nâng cấp trung tâm điều hành giám sát tàu cá theo hướng xã hội hóa.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho các sở, ngành, đơn vị có liên quan.
Tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập tổ thẩm định thiết bị giám sát tàu cá.
Và hoàn thiện kế hoạch lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá.
Các đơn vị đang tổ chức thí điểm lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá.
Tiếp tục hoàn chỉnh các tính năng và công bố sản phẩm hợp chuẩn.
Hợp quy theo đúng quy định theo yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh.